điện biên năm mươi hai hà nam năm mươi một tiền giang năm mươi sơn la bốn mươi bảy ninh thuận bốn mươi cao bằng hai mươi ba bắc cạn mười một
các địa phương ký nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó
hà nội giảm hai trăm mười chín bình định giảm một trăm ba mươi bà điện vũng tàu giảm chín mươi
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
trà vinh ba trăm sáu mươi ba hải phòng ba trăm linh bảy đà nẵng một trăm linh chín
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Trà Vinh 363, Hải Phòng 307, Đà Nẵng 109.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 15.950 ca trên một ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 50 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tây Hà Nội 1, Quảng Nam 27, tp hcm 12, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 3, Khánh Hòa 2, Long An 1.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 7 862 ca nhiễm.
Đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 20.347 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.
Trong đó có 1.715.147 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
bình dương hai trăm chín mươi hai hai mươi ba
đồng nai chín mươi chín hai trăm mười sáu
Tây Ninh 85.245.
Hà Nội 84 chín trăm linh.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 51 744 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 1 717 964 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.750 ca.
Trong đó, số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 14 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 15 tháng 1.
Ghi nhận 139 ca tử vong tại.
Trong đó có 5 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Gia Lai 1, Long An 2, Đồng Nai 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1.
Tại các tỉnh thành phố khác.
Hà Nội mười tám, Bà Rịa Vũng Tàu 12, Cần Thơ 12, Tiền Giang 10, Kiên Giang 10.
Sóc Trăng 8.
Vĩnh Long 8, Tây Ninh 6, An Giang 6, Bến Tre 6, Long An 4, Cà Mau 4, Trà Vinh 3, Khánh Hòa 3, Bình Dương 2, Hậu Giang 2, Bạc Liêu 2, Bình Định 1, Đồng Nai 1, Bắc Giang 1, Đắk Lắk 1, Đắk Nông 1, Bình Phước 1, Bình Thuận.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 195 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 35.480 ca.
Chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN.
Xin được chuyển sang các thông tin khác.
Sáng ngày 15 tháng 1, tại phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội.
Đã ra mắt mô hình trạm y tế trực tuyến đầu tiên tại thủ đô.
Địa chỉ chính thức của fanpage Facebook Trạm Y tế Online, phường Trúc Bạch, đường dây nóng.
Mô hình trạm y tế trực tuyến áp dụng mạng xã hội Facebook để truyền tải nhanh nhất thông tin y tế đến người dân.
Đồng thời fanpage này cũng được kết nối các tài khoản mạng xã hội Zalo.
Từ Ủy ban nhân dân phường đến các tổ dân phố trong công tác phòng chống dịch.
Ông Nguyễn Dân Huy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trúc Bạch cho biết.
Thành viên của trạm gồm cán bộ phường, trạm y tế phường trên địa bàn, các y bác sĩ tình nguyện.
Trạm y tế online cung cấp các bài luyện tập thể chất, tinh thần, các hướng dẫn chăm sóc người bệnh.
cũng như hướng dẫn công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân và các trường hợp F0, F1 đều có bất cứ thắc mắc nào.
Hoặc là cần sự hỗ trợ về thông tin, thuốc chữa bệnh, nhu yếu phẩm, các nhu cầu khác trong cuộc sống.
Chỉ cần thông tin đến trạm y tế online và sẽ được hỗ trợ ngay.
Theo bác sĩ Chu Thị Hợp, thành viên của trạm y tế trực tuyến phường Trúc Bạch.
Mô hình này sẽ chia sẻ áp lực với trạm y tế phường trong tình hình dịch bệnh ngày càng căng thẳng.
Và diễn biến phức tạp, đảm bảo F F1 được chăm sóc chú đáo, kịp thời 24 trên 7.
Rút ngắn khoảng cách về không gian, thời gian giữa người dân, bệnh nhân mắc covid mười chín.
Với cán bộ y tế, cán bộ Ủy ban nhân dân phường.
Vào ngày 14 tháng 1, lần đầu tiên kể từ khi đại dịch xuất hiện.
Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới trong ngày vượt qua mốc 3 trường hợp.
Theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất, 30 quận huyện của Hà Nội đều thuộc địa bàn.
Nguy cơ cấp 2 và 3, nguy cơ trung bình và cao.
Đối lập với tình hình dịch Hà Nội, tại thành phố Hồ Chí Minh dịch đang có chiều hướng tốt lên.
Tính đến ngày 13 tháng 1, dịch Covid-19 tại thành phố vẫn duy trì được cấp độ 1 là vùng xanh.
Nguy cơ thấp như tuần trước.
Vào sáng 15 tháng 1, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có thông báo khẩn về cấp độ dịch Covid-19 trên địa bàn.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Theo đó, tính đến ngày 13 tháng 1, cấp độ dịch tại thành phố vẫn duy trì được cấp độ 1 là vùng xanh.
Đây là tuần thứ hai liên tiếp thành phố được giữ vững vùng xanh.
Đối với cấp quận, huyện, có 19 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 là vùng xanh.
Nguy cơ thấp gồm quận 3, quận 4, quận 5, quận 6, quận 7, quận 8, quận 10, quận 11, quận 12, quận Phú Nhuận, quận Tân Bình, quận Tân Phú, quận Gò Vấp, quận Bình Tân, quận Bình Chánh, quận Bình Thạnh, huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn và thành phố Thủ Đức.
Có 3 trên 22 địa phương ở cấp độ 2 là vùng vàng, gồm quận 1, huyện Cần Giờ và huyện Nhà Bè.
So với tuần trước, thành phố Hồ Chí Minh có hai địa phương tăng cấp độ dịch từ 1 lên 2 là huyện Cần Giờ và Nhà Bè.
Ba địa phương giảm từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 là quận 10, Bình Thạnh và thành phố Thủ Đức.
Ở các phường xã, thị trấn, có 252 trên 312 địa phương đạt cấp độ 1, 60 trên 312 địa phương cấp độ 2, có 38 xã phường giảm cấp độ dịch, 18 xã phường tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đề nghị các sở ban ngành quận huyện và thành phố Thủ Đức căn cứ cấp độ dịch được công bố để triển khai những biện pháp hành chính.
Thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trong các lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Báo cáo từ Sở Y tế cho biết, số người mắc Covid-19 mới trong tuần từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 1 là 3.122 ca.
Tổng số ca mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người trên một tuần trên địa bàn thành phố là 34 ca.
Về độ bao phủ vaccine, tính đến ngày 14 tháng 1, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều đạt 100% trên mức 70%. Quý vị và các bạn thân.
Như vậy là chỉ còn nửa tháng nữa là đến Tết Nguyên đán năm 2022, nhưng các bến xe ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn thưa thớt khách.
Nhiều nhà xe đã chủ động giảm chuyến.
Những ngày cận Tết Nguyên đán năm nay, bến xe miền Tây rất vắng người.
Tại quầy vé thì chỉ lác đác vài khách đến mua đặt vé về quê dịp Tết Nguyên đán.
Tương tự tại bến xe miền Đông, người dân tới mua vé ngồi chờ cũng rất ít.
Anh Hoàng Văn Bảy, lái xe tuyến thành phố Hồ Chí Minh Con Tum cho hay.
Thời điểm này các năm trước khách đặt vé về quê đã kín chỗ.
Năm nay còn 2 tuần nữa là Tết nhưng vẫn chưa có khách đặt vé.
Ông Nguyễn Tuấn, trưởng phòng kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Kumho Samco Bus Line.
Nhà xe đã chủ động cắt giảm 30% số chuyến.
Tuy nhiên, để đảm bảo việc phục vụ bà con về quê muộn, Kumho Samco cũng có phương án dự phòng.
Tăng lượt xe nếu phát sinh thêm khách.
Ông Nguyễn Tuấn chia sẻ, hiện tại thì lượng khách hàng rất ít.
Tình hình Tết vẫn còn khoảng hơn 10 ngày nữa là vào dịp cao điểm hàng năm.
Tuy nhiên, lượng đặt vé Tết mới chỉ đạt khoảng 30%.
Còn nếu như so với hàng năm thì thua xa.
Theo ông Đỗ Phú Đạt, Phó Tổng Giám đốc Công ty Bến xe miền Đông.
Nguyên nhân lượng khách thời điểm này ít là do một số địa phương khuyến khích bà con ăn Tết tại chỗ, hạn chế di chuyển.
Bên cạnh đó, sau đợt giãn cách vừa qua thì đã có một lượng lớn người về quê chưa trở lại thành phố.
Ông Đạt cho biết, nhu cầu di chuyển của người dân sẽ tăng vào 10 ngày trước Tết, vào khoảng 23 đến 27 tháng Chạp.
Bến xe miền Đông cũng đã lên kế hoạch phục vụ hơn 16.000 lượt khách mỗi ngày.
so với tết năm hai nghìn hai mươi một
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Thanh Hóa cho biết.
Vừa ghi nhận một trường tiểu học trên địa bàn có 37 giáo viên học sinh dương tính COVID-19.
Sáng ngày 15 tháng 1, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Vừa ghi nhận 37 giáo viên học sinh trường tiểu học Điện Biên 2 dương tính COVID-19.
Sau đó, khoảng 1.300 học sinh còn lại được y tế địa phương.
Tiến hành test tầm soát.
Thành phố Thanh Hóa vừa ban hành thông báo khẩn kể từ ngày 14 tháng 1.
Các F là học sinh tiểu học trên địa bàn thành phố được phép cách ly, điều trị tại nhà nếu đủ điều kiện.
Theo phương án cách ly điều trị tại nhà trong trường hợp không có triệu chứng.
Hiện thành phố Thanh Hóa có 47 F0 không triệu chứng được quản lý, cách ly, điều trị tại nhà nếu không có biểu hiện lâm sàng.
Các F này được cơ quan y tế cung cấp thuốc, tư vấn đo thân nhiệt, thực hiện các bài tập vận động và hướng dẫn chế độ dinh dưỡng.
Quá trình điều tra tại nhà.
Nếu có các biểu hiện liên quan, người nhà F cần gọi số điện thoại đường dây nóng của trạm y tế.
Tổ giám sát cộng đồng phụ trách đã được cung cấp trước đó để hỗ trợ kịp thời.
Hiện thành phố Thanh Hóa đã xây dựng các phương án ứng phó, đảm bảo cho các ca bệnh được tiếp cận dịch vụ y tế nhanh nhất.
Nhất là trong tình huống số ca F tăng nhưng không có triệu chứng sẽ được điều trị tại nhà kể từ ngày 21 tháng 1.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại địa phương này.
Một số huyện của Thanh Hóa liên tục vướng phải ồn ào bởi quy định cách ly làm khó người dân.
Hết huyện Nga Sơn đến xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Hóa.
Khóa trái cổng khoảng 30 hộ dân khi người dân về quê ăn Tết phải cách ly.
Ngay sau đó, Chủ tịch huyện đã yêu cầu mở khóa ngay cho các gia đình này.
Trong ngày hôm qua 14 tháng 1, trên địa bàn tỉnh ghi nhận 290 bệnh nhân mắc Covid-19 mới.
Tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, Thanh Hóa ghi nhận 11.995 bệnh nhân COVID-19 cộng dồn.
Người được điều trị khỏi ra viện, 18 bệnh nhân tử vong.
Liên quan đến tình hình sức khỏe của các cầu thủ đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Chúng ta có thể yên tâm phần nào khi tình hình sức khỏe của các cầu thủ mắc Covid-19.
Là Văn Toàn, Hoàng Đức và Tiến Linh đang có sự tiến triển tốt.
Trước thềm đợt hội quân của tuyển Việt Nam chuẩn bị cho hai lượt trận.
Tại vòng loại thứ ba World Cup 2022. Huấn luyện viên Park Hang-seo nhận định giữ.
Khi có ba cầu thủ mắc Covid-19 là Hoàng Đức, Văn Toàn và Tiến Linh.
Trong đó Hoàng Đức và Văn Toàn có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 trong thời gian toàn đội xả trại.
Còn tiền đạo Tiến Linh mắc Covid-19 sau khi đặt chân đến Hà Nội.
Hiện tại tình hình sức khỏe của các cầu thủ này vẫn ổn định.
Theo đó, hôm qua 14 tháng 1, Hoàng Đức đón tin vui khi có kết quả test PCR âm tính.
Cầu thủ này sẽ xét nghiệm một lần nữa khi kết thúc quá trình cách ly 16 tháng 1.
Nếu tiếp tục âm tính, tiền vệ sinh năm 19.
Sẽ lập tức hội quân cùng đội tuyển Việt Nam để chuẩn bị cho hai trận đấu gặp Australia và Trung Quốc.
Trường hợp của Văn Toàn cũng rất khả quan khi tiền đạo này đã từ thực hiện test nhanh Covid-19 5 lần.
Và đều cho kết quả âm tính.
Dù vậy, cầu thủ Hoàng Anh Gia Lai vẫn tiếp tục cách ly và chờ xét nghiệm RT-PCR.
Nếu kết quả âm tính, Văn Toàn có thể trở lại đội tuyển vào ngày 23 tháng 1 tới đây.
Tuy nhiên, thời điểm đó tuyển Việt Nam đã di chuyển sang Australia.
Nên nhiều khả năng anh chỉ có thể góp mặt trong trận đấu với đội tuyển Trung Quốc.
Vào ngày 1 tháng 2.
Ngoài ra, tiền đạo Tiến Linh hiện đang tích cực điều trị Covid-19.
Tiền đạo sinh năm 1997 vẫn đều đặn tập luyện và duy trì thể lực trong thời gian cách ly y tế.
Hy vọng cầu thủ này sẽ sớm khỏi bệnh để trở lại cùng tuyển Việt Nam thời gian sớm nhất.
Trước đó, nhằm chuẩn bị tốt về mặt lực lượng, huấn luyện viên Park Hang-seo đã triệu tập bổ sung.
Tiền vệ Phi Sơn và tiền đạo Ngân Văn Đại lên tuyển Việt Nam.
Toàn bộ đội sẽ luyện tập tại Hà Nội đến ngày 20 tháng 1.
Sau đó, lên đường sang Australia để hướng dẫn đến trận đấu.
với đội chủ nhà vào ngày 27 tháng 1 tới đây.
Xin được chuyển sang một thông tin hết sức quan trọng về thời gian đeo khẩu trang.
Cách vệ sinh và tái sử dụng khẩu trang đúng cách.
Để bản thân và người khác tránh rủi ro mắc Covid-19 mà không tốn nhiều tiền.
Các chuyên gia Mỹ vừa đưa ra tư vấn.
Tôi đeo khẩu trang một tuần rồi mới thay.
Giáo sư Lindsay Mark tại Đại học Công nghệ Virginia nói.
Bà Mart nói.
Chất liệu, khả năng lọc của khẩu trang N95 sẽ không suy giảm.
Trừ khi bạn chà sát hoặc chọc lỗ lên nó.
Bạn sống trong môi trường không khí thực sự ô nhiễm sau vài ngày.
Thì nó mới mất khả năng lọc các hạt nhỏ.
Vì vậy, bạn thực sự có thể đeo khẩu trang trong một thời gian dài.
Theo giáo sư Mark, một khẩu trang có thể đeo được khoảng 40 giờ.
Nó sẽ dính bẩn từ mặt người đeo hoặc dây sẽ bị lỏng trước khi mất khả năng lọc.
Tuy vậy, khẩu trang N95 được gọi là loại dùng một lần.
Vì được xếp loại là khẩu trang y tế.
Phó giáo sư sinh học Erin Bromage.
Tại Đại học Massachusetts Dartmouth nói.
Trong các cơ sở y tế, nhân viên y tế thay khẩu trang thường xuyên hơn.
Để tránh lây nhiễm chéo trong phòng bệnh.
Khẩu trang N95 trước đây có giá khoảng 1 USD.
Nhưng gần đây tăng mạnh vì nhu cầu tăng do người dân lo ngại biến chủng Omicron.
Nếu sử dụng N95 đúng cách, người ta có thể đeo một chiếc khẩu trang.
Trong ít nhất 2 hoặc 3 ngày mà vẫn có hiệu quả phòng lây nhiễm covid mười chín.
Ông Bromage nói.
So với khẩu trang vải, khẩu trang N95 ngăn chặn tốt hơn.
Các hạt nhỏ lọt vào mũi hoặc miệng.
Nhờ một số vật liệu nhất định như sợi polypropylene.
Hoạt động như các rào cản cơ học và tĩnh điện đối với không khí chung.
Sự khác biệt giữa khẩu trang N95 và KN95 nằm ở chỗ.
Khẩu trang được chứng nhận.
Theo Sở Y tế bang Oklahoma, Mỹ chứng nhận N95 trong khi Trung Quốc phê chuẩn KN95.
Khoảng 60% khẩu trang KN95 được bán ở Mỹ là hàng giả.
Không đáp ứng các yêu cầu của Viện Quốc gia về an toàn.
Và sức khỏe nghề nghiệp, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Khẩu trang N95 không được thiết kế cho trẻ em.
Nên nếu thấy người ta quảng cáo tiếp thị N95 cho trẻ.
Thì người tiêu dùng nên cẩn thận, giáo sư Matt nói.
Tuy nhiên, trẻ khoảng 10 tuổi trở lên có thể dùng N95 cỡ nhỏ, được thiết kế cho người lớn.
Để sử dụng lại khẩu trang N95 một cách an toàn nhất.
Có thể hãy tránh chạm vào phần bên ngoài phía trước của khẩu trang khi đeo.
Giáo sư Mark nói, thay vào đó hãy cố gắng tháo hoặc đeo khẩu trang.
Bằng cách chạm vào mép hoặc dây đeo.
Bà nói, tuyệt đối tránh chạm vào phần ngay trước nơi bạn thở, như ngay trước mũi và miệng.
Theo bà Mart, N95 đeo càng lâu và thường xuyên càng có nguy cơ nhiễm bẩn.
Nhưng các hạt nhỏ sẽ biến mất trong vòng vài giờ, thậm chí còn nhanh hơn nếu khẩu trang được phơi dưới nắng.
Ông Bromage nói, những thứ như nhiệt độ và ánh sáng mặt trời đều có ảnh hưởng.
Nhưng bạn không muốn ném khẩu trang vào lò nướng hoặc là lò vi sóng.
Tôi từng để khẩu trang trên bảng điều khiển ô tô trong mùa hè.
Và thế là đủ.
Nhưng trên thực tế, bạn thực sự không thể làm gì để kéo dài tuổi thọ của khẩu trang bằng việc giặt sạch.
Tính đến sáng 14 tháng 1, Mỹ có 64,06 triệu ca mắc COVID-19, gồm hơn 846.400 người tử vong.
Theo số liệu tổng hợp mới nhất từ Đại học Johns Hopkins của Mỹ, cả thế giới có xấp xỉ 319,89 triệu ca mắc.
Bao gồm hơn 5,52 triệu người tử vong.
Phần cuối của bản tin ngày hôm nay là một thông tin đáng buồn.
bởi trong rất nhiều thông tin
Nhiều nước đang khan hiếm vaccine COVID để tiêm cho người dân.
Thì tại nhiều quốc gia nghèo, mới đây đã từ chối hơn 100 triệu liều vaccine COVID-19.
Có phải vì họ không muốn tiêm?
Lý do chính xác là gì?
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Theo một quan chức UNICEF, hơn 100 triệu liều vaccine bị các nước nghèo từ chối vì chúng sắp hết hạn.
Việc tặng số lượng lớn cũng khiến cho những nước này gặp khó khăn trong khâu dự trữ.
Theo Ileva Cardilli, giám đốc bộ phận cung ứng.
Của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Ít nhất 100 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 được gửi đến các quốc gia nghèo.
đã bị từ chối vào tháng trước, không phải vì những nước này không muốn.
Thay vào đó, các nước giàu chuyển giao vaccine quá gần ngày hết hạn.
Và với số lượng quá lớn để những nước tiếp cận có thể dự trữ.
Bà Kadeli nói với các nhà lập pháp tại Nghị viện châu Âu vào hôm 13 tháng 1.
Bà Kadili nói, hơn 100 triệu liều vaccine bị từ chối chỉ trong vòng tháng 12.
Vậy điều gì đã xảy ra với những liều vaccine này?
Và làm cách nào để ngăn chặn điều đó xảy ra một lần nữa?
Bà Kadili cho biết, những liều vaccine mà các quốc gia giàu có chuyển giao.
Đã gần hết hạn. Điều này khiến cho các quốc gia tiếp nhận có ít thời gian hơn.
Để chúng đưa vào tiêm chủng.
Theo ông Ting Long Dai, nhà nghiên cứu của Đại học Johns Hopkins.
Việc phân phối vaccine và tiêm chủng có rất nhiều bước liên quan.
Đơn cử các quốc gia cần có các thiết bị làm lạnh và bảo quản vaccine.
Khi chúng được chuyển đến. Sau đó họ cần nhân lực và phương tiện.
Để vận chuyển chúng.
Bên cạnh đó, ông Dai cho biết cũng cần nhân lực để thực hiện tiêm chủng.
Đồng thời kiểm soát chất lượng vaccine.
Ông Đai cho biết thêm rằng, 1 triệu liều vaccine không có nghĩa lý gì.
Trừ khi họ có khả năng đưa chúng vào tiêm chủng.
Một trong những giải pháp chính mà các quốc gia có thể thực hiện.
Để đảm bảo vaccine không bị lãng phí là mang đến nguồn cung có thể dự đoán trước.
Chẳng hạn, Canada cam kết chia sẻ 200 triệu liều vaccine thông qua COVAX.
Đến nay nước này đã phân phối gần 100 triệu liều, trong số đó.
Tuy nhiên, số lượng được phân phối có thể khác rất nhiều giữa các ngày.
Bangladesh nhận được 2,2 triệu liều chỉ riêng trong ngày 19 tháng 12 năm 2021.
Trong khi hơn 470.000 liều đã đến Rwanda vào 2 ngày sau đó.
Ông Singer nói.
Điều thực sự quan trọng là phải có nguồn cung dự đoán được.
Và không xem các điểm nghẽn trong phân phối như là cái cớ để hạn chế nguồn cung.
Kerry Bowman, một nhà đạo đức sinh học.
Và là giáo sư sức khỏe toàn cầu thuộc Đại học Toronto, Canada.
Lo ngại những bài báo về việc hàng loạt lô vaccine không được sử dụng.
Cũng có thể ảnh hưởng đến nguồn cung.
Ông Bowman cho biết.
Một trong những điều đầu tiên khiến tôi quan tâm là mọi người nói rằng.
Chẳng ích gì khi gửi vaccine đến các nước thu nhập thấp vì họ sẽ không thể xử lý được.
Điều đó là hoàn toàn sai.
Điều đó có thể đạt được bằng cách chia sẻ nghiên cứu về vaccine.
Cũng như thông qua việc quyên góp các thiết bị như là tủ lạnh.
Cử chuyên gia hỗ trợ hoặc tăng cường tài trợ, các chuyên gia y tế toàn cầu cho biết.
Canada đã cố gắng giúp giải quyết sự bất bình đẳng về vaccine.
Bằng cách quyên góp cho sáng kiến và chia sẻ vaccine toàn cầu.
COVAX, theo bà Patricia Skinner, phát ngôn viên của Bộ các vấn đề toàn cầu Canada.
Nước này cũng cố gắng hết mình để đảm bảo liều vaccine không bị lãng phí.
Quý vị và các bạn thân mến.
Sự việc trên xảy ra một lần nữa lên tiếng về tình trạng bất bình đẳng vaccine.
trước tình hình covid mười chín
Vẫn đang diễn biến khó lường.
Các cơ quan chức năng cần khắc phục ngay vấn đề này.
Để kịp thời bảo vệ sức khỏe của người dân.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.